Cho nên là quần chúng không phải là ai cũng có điều kiện tiếp cận và phát hiện được. Thưa quý vị và các bạn.
Vụ án bắt cóc và giết hại nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên là một vụ án vô cùng phức tạp đối với nghiệp vụ điều tra.
Thử thách sự kiên nhẫn và thông minh trong quá trình đấu tranh của các điều tra viên với các đối tượng vô cùng danh ma và ngoan cố.
Khoanh vùng, thực hiện vây bắt các đối tượng đã phức tạp, nhưng đấu trí để khiến chúng khai nhận toàn bộ tội ác của mình còn khó khăn hơn gấp bội.
Các anh đã làm thế nào để từng bước tìm ra những kẻ thù ác đang lẩn trốn?
Sau bóng tối.
Từ những chia sẻ của các chiến sĩ.
Chúng ta hãy cùng tiếp tục dõi theo những bước chân mà họ đã đấu tranh thành công trong chuyên án 219D như thế nào.
trong những ngày tết đầu năm hai nghìn mười chín
Khi mọi người đang quây quần bên gia đình.
Thì tại một căn phòng thẩm vấn nghi phạm.
Các điều tra viên vẫn đang đấu trí với đối tượng Vương Văn Hùng.
Việc bắt giữ đối tượng đầu tiên là Vương Văn Hùng.
Và khiến hắn thừa nhận.
Có liên quan đến cái chết.
Của nạn nhân.
Là một bước tiến quan trọng trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, trước một kẻ ranh mảnh.
Và ngoan cố như Vương Văn Hùng.
Lời khai được lật đi lật lại nhiều lần.
Và lực lượng cảnh sát đã nhanh chóng nhận ra.
Những mâu thuẫn trong lời khai của hắn.
Sau này thì đối tượng nói là.
Đối tượng có ý định là cướp tài sản.
Nên đã chuẩn bị một cái dây thép.
Nên là ship gà lên chỗ địa điểm.
Động cơ là cướp tài sản.
Việc đối tượng khai báo.
Dùng dây thép xiết cổ nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Hoàn toàn không trùng khớp.
Với những dấu hiệu để lại trên tử thi.
Vương Văn Hùng cũng tự nhận.
Một mình hắn sát hại Cao Mỹ Duyên.
Tuy nhiên, hiện trường phát hiện tử thi.
Với những dấu vết thu thập được.
Đang tố cáo lời khai của chính hắn.
Xác nạn nhân được đặt rất ngay ngắn.
Trên thảm trấu.
nói với nạn nhân
Quanh thảm trấu.
Không có sự xáo trộn, xê dịch hay lôi kéo.
Một mình Hùng không thể đem tử thi đến đó.
Đặt ngay ngắn như vậy.
Mà không có bất kỳ dấu hiệu xáo trộn nào.
Mục đích giết người, cướp tài sản.
Mà Hùng khai nhận.
Không thỏa mãn với những chứng cứ.
Mà cơ quan điều tra thu được.
Đó là xe máy.
Là tài sản lớn nhất sau khi cướp được.
Nhưng không mang đi tiêu thụ.
Mà lại vứt ở ngoài đường.
Anh em điều tra viên.
Cũng như ban đốc.

Tập trung lại thì.
Lời khai của đối tượng.
Cũng lại so sánh lại với.
Dấu vết trên tử thi.
Thì thấy nó cũng chưa phù hợp.
Thứ hai là động cơ gây án.
Mà chỉ để cướp mấy con gà.
Mà cướp thì đối tượng lại không bán gà.
Cướp xong thì xe.
Thì đối tượng lại dựng.
Ở một cái nơi.
Cạnh một cái bờ ruộng.
Mà đối tượng này không bán xe.
Để lấy tiền.
Mà gà thì đối tượng đem ra.
Ngoài thịt mấy con.
Và đem về nhà người bạn.
Trong thanh chăn đấy.
Còn một số gà.
Đưa cho anh.
Người nhà trong gia đình.
Ở khu vực bản Phủ.
Mà đối tượng lại không bán.
Không lấy tiền.
Thì tôi thấy là.
Cái việc cướp tài sản.
Cũng là một cái mà.
Mà không logic.
Trước những lời khai.
Có phần mâu thuẫn.
Khi đối chiếu với hiện trường.
Và dấu hiệu tử thi.
Các cơ quan điều tra.
Đã liên tục tung quân.
Đi xác minh.
Nhằm loại bỏ.
Tất cả những tình tiết.
Không hợp lý.
các cơ quan điều tra
Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Chặn hơn 10 km.
Dọc sông Nậm Rốm.
Chặn nước mương lại.
Và tổ chức truy tìm hung khí.
Nhưng hoàn toàn không có.
Lúc đầu là.
Vương Văn Hùng khai nhận là.
Toàn bộ cái nội dung là.
Tự hành động một mình.
Và thực hiện.
Cái dây thép.
quá trình khám điện
Quá trình khám nghiệm.
Hiện trường khám nghiệm tử thi.
Xác định là không phải.
Nạn nhân do chết.
Siết bằng cái thép.
Và truy tìm cái vật chứng.
Của Hùng khai nhận.
Giấu ở địa điểm.
Không thực tế.
Không có cái.
Cái vật chứng như thế.
Trước những lời khai gian dối.
Của Vương Văn Hùng.
Các chiến sĩ tiếp tục.
Điều tra tìm kiếm.
Để mở rộng thêm thông tin.
Và căn cứ về vụ án.
Qua rà soát.
Tìm kiếm trên địa bàn.
vương văn hùng
Thành phố Điện Biên Phủ.
Sáng ngày 8 tháng 2 năm.
Đã phát hiện một chiếc lồng gà.
Một giá gỗ.
Cùng bao tải màu trắng.
Được xác định là của nạn nhân.
Tại khoảng đất trống.
Giữa hai căn nhà.
Thuộc tổ mười một.
Phường Thanh Trường.
Thành phố Điện Biên Phủ.
Ngày 9 tháng 2 năm.
Lực lượng truy tìm.
Tiếp tục phát hiện chiếc quần.
Nghi là của nạn nhân.
Là chiếc quần nỉ dài.
Một túi ni lông.
Mắc vào hàng rào.
Vườn sát bờ ruộng.
Tại km 100.
Quốc lộ 12.
Thuộc địa phận.
Phường Thanh Trường.
Thành phố Điện Biên Phủ.
Trong túi còn có.
Chiếc quần sọt.
Của nam giới.
Và một chiếc tất.
Kết hợp với một loạt.
Các thông tin.
Và vật chứng tìm được.
Cùng với những dấu hiệu.
Để lại hiện trường.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Việc gây án này.
Phải do một.
Nhóm đối tượng.
Từ ba người trở lên.
Hiện trường nơi tìm thấy xác.
Của nạn nhân.
Không phải là hiện trường chính.
Thì cái tử thi.
Rất là ngay ngắn.
Ở hiện trường.
Cái dấu vết.
Mà làm xáo trộn.
Ngay từ đầu.
Cơ quan điều tra.
Đã xác định.
Hiện trường này.
Không phải là hiện trường chính.
Của vụ án.
Hiện trường chính ở vụ.
Của vụ án.
Phải là ở một vị trí khác.
Và tử thi này.
Chứ không thể.
Thực hiện được.
Cái hành vi phạm tội.
Vác một người.
Vì báo cáo đồng chí là.
Tử thi thì.
Cái việc mà.
Nhũn cơ thể.
Cái việc mà.
Để bê nắm.
Thì rất là khó.
Phải có nhiều người bê.
Thì mới để được.
Của tử thi.
Công tác rà soát.
Sàng lọc thêm nhiều đối tượng.
Vẫn tiếp tục được mở rộng.
Ban chuyên án thấy nổi lên.
Một đối tượng.
Có thể có liên quan.
Tới vụ án.
Là Bùi Văn Công.

1975, trú tại đội 11.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Bởi Công là đối tượng.
Có biểu hiện bán lẻ chất cấm.
Nhà công gần hiện trường.
Nơi phát hiện tử thi.
Cao Mỹ Duyên.
Và người phát hiện tử thi đầu tiên.
Là Bùi Thị Kim Thu.
Là vợ của Công.
Thu thập tài liệu chứng cứ.
Vợ chồng Bùi Kim Thu này.
Có phát hiện là.
Vợ chồng Bùi Kim Thu.
Chồng là Bùi Văn Công ấy.
Là một đối tượng.
Nghiện ma túy.
Và có một chiếc xe ô tô.
Để ở trước cửa nhà.
Xâu chuỗi với những cái dữ liệu.
Từ đầu là.
Nạn nhân được chuyển.
Vận chuyển đến cái hiện trường này.
Do vậy cũng đặt vấn đề.
Nghi vấn với đối tượng.
Bùi Văn Công này vào.
Khoanh vùng ngay đối tượng.
Bùi Văn Công.
Và Bùi Kim Thu để.
Để làm rõ ngay từ đầu.
Căn nhà bỏ hoang.
Nơi phát hiện tử thi.
Là của Bùi Thị Thơm.
Em gái ruột của Công.
Và Công có một chiếc xe tải nhỏ.
Loại có thùng kính.
Thường giao du với Công.
Có các đối tượng.
Phạm Văn Nhiệm.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Trú tại đội 19.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Lương Văn Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại bản Na Hí.
Xã Khua Thanh.
Huyện Điện Biên.
Và Lường Văn Lã.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại bản Mễn.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Đây đều là các đối tượng.
Sử dụng chất cấm.
Thường qua lại nhà Bùi Văn Công.
Đối tượng Nhiệm.
Là bạn thân thiết của Công.
Nghi ngờ Công.
Có liên quan đến vụ án.
Các chiến sĩ.
Đã lên kế hoạch.
Thực hiện phương án.
Điều tra về đối tượng này.
Đối với Đức Công này thì.
Là đối tượng Siêu Cha.
Của công an huyện Điện Biên.
Và đối tượng nghiện ma túy.
Thì báo cáo đồng chí là.
Chúng tôi cũng đã.
Những cái di biến động.
Của đối tượng Công này.
Và những cái biểu hiện.
Để chúng tôi.
Các biện pháp.
Trinh sát đã báo cáo.
Cho ban chuyên án.
Áp dụng chiến thuật.
Trinh sát liên hoàn.
Lực lượng trinh sát.
Tạo tình huống.
Phối hợp lực lượng.
Cảnh sát giao thông.
Kiểm tra hành chính công khai.
Và lập biên bản vi phạm.
Đối với Bùi Văn Công.
Về hành vi.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Khi trong cơ thể.
Có chất cấm.
Tiến hành đưa đối tượng.
Và phương tiện.
Về cơ quan công an.
Để xác minh xử lý.
Lực lượng điều tra.
Tiến hành khám nghiệm.
Các dấu vết.
Trên thùng xe ô tô.
Của Bùi Văn Công.
Gửi giám định.
Tập trung các biện pháp.
Với đối tượng.
Chúng tôi đã.
Với lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra phương tiện.
Của đối tượng.
Lập biên bản đối tượng.
Về cái việc là.
Điều khiển phương tiện.
Mà trong cơ thể.
Có chất ma túy.
Cái cơ sở.
Để chúng tôi.
Cho cơ quan điều tra.
Tiến hành việc.
Và khám nghiệm.
Thu dấu vết.
ở trên cơ sở
Trên thùng xe.
Của đối tượng Bùi Văn Công.
Để phục vụ giám định.
Và đúng như dự đoán.
Kết quả giám định.
Được trả về.
DNA thu được.
Trong mẫu máu.
Vương trên xe ô tô.
Của Bùi Văn Công.
Chính là trùng hợp.
Của nạn nhân.
Cao Mỹ Duyên.
Một loạt dấu hiệu.
Vợ chồng Bùi Văn Công.
Chắc chắn có liên quan.
Đến vụ án.
Căn cứ các tài liệu.
Chứng cứ đã thu thập.
ngày mười bảy tháng hai
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định.
Khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam.
Đối với Bùi Văn Công.
Về các tội.
Cướp tài sản.
Tàn trữ trái phép chất cấm.
Và giữ người trái pháp luật.
Đấy, khi chúng tôi.
Đấu tranh với.
Bùi Văn Công.
Thì ban đầu.
Công cũng rất ngoan cố.
Phủ nhận hoàn toàn.
Liên quan đến vụ án.
Chỉ đến khi là.
Bằng các cái.
Để chúng tôi.
Đã giáo dục.
Và đồng thời là.
Đấu tranh trực tiếp.
Bằng những tài liệu.
Đã thu thập.
Cho đối tượng.
Nội dung bản kết luận.
Chữ ký của.
Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an.
Lúc đấy thì.
Đối tượng mới.
Có một cái thay đổi.
Tư tưởng của bị.
Việc khởi tố tạm giam.
Đối với đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra.
Sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố.
Và hoàn toàn không khai ra.
Các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định.
Của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng.
Thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân.
Cao Mỹ Duyên.
Đang dần thành hình.
Một loạt các đối tượng.
Liên quan tới vụ án.
Được dựng lên.
Việc khởi tố tạm giam.
Đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra.
Sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố.
Và hoàn toàn không khai ra.
Các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định.
Của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng.
Thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân.
Cao Mỹ Duyên.
Đang dần hình thành.
Một loạt các đối tượng.
Liên quan đến vụ án.
Dần hiện ra.
Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Các lực lượng.
Tập trung các biện pháp nghiệp vụ.
Để thu thập tài liệu.
Về hoạt động phạm tội.
Của Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Lã.
Lương Văn Hùng.
Từ các mối quan hệ.
Của Công, Nhiệm, Lã, Lừng và Hùng.
Ban chuyên án.
Tiếp tục dựng lên.
Các đối tượng.
Phạm Văn Dũng.
Là anh trai Phạm Văn Nhiệm.
Và Cầm Văn Chương.
Là bạn của đối tượng.
Bùi Văn Công.
Các đối tượng trên.
Đều sử dụng chất cấm.
Trong thời gian xảy ra vụ án.
Có xuất hiện.
Tại nhà của Bùi Văn Công.
Với tài liệu thu thập.
Nguồn chất cấm.
Mà Nhiệm sử dụng.
Do Bùi Văn Công cung cấp.
Vào ngày 13 tháng 2 năm.
Ban chuyên án.
Đã triệu tập ngay.
Đối tượng Nhiệm.
Để làm rõ hành vi.
Mua bán sử dụng.
Trái phép chất cấm.
Kết hợp đấu tranh.
Khai thác về vụ án.
Cao Mỹ Duyên.
Ngày 17 tháng 2 năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định.
Khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam.
Đối với Phạm Văn Nhiệm.
Về các tội.
Căn cứ vào những tài liệu.
Đã thu thập được.
vào ngày mười sáu tháng hai
Ban chuyên án.
Buộc Lương Văn Hùng.
Và Lường Văn Lả.
Phải cúi đầu nhận tội.
ngày mười bảy tháng hai
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định.
Khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam.
Đối với bị can.
Lường Văn Hùng.
Sinh năm 1991.
Trú tại bản Na Hí.
Xã Hùa Thành.
Huyện Điện Biên.
Bị can Lường Văn Lả.
Sinh năm 1993.
Trú tại bản Mễn.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Quá trình đấu tranh.
Với các đối tượng.
Bị bắt giữ.
Ban chuyên án.
Đã làm rõ.
Các đối tượng.
Cầm Văn Chương.
Phạm Văn Dũng.
Có tham gia.
Cao Mỹ Duyên.
Ngày 20 tháng 3.
Và 21 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Điện Biên.
Đã ra quyết định.
Bắt tạm giam.
Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1972.
Trú tại đội 11.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Và Cầm Văn Chương.
Sinh năm 1974.
Trú tại đội 7.
Xã Hùa Thành.
Huyện Điện Biên.
Và Bùi Thị Kim Thu.
Sinh năm 1975.
Trú tại đội 11.
Xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên.
Không tố giác tội phạm.
Lật lại toàn bộ các trang hồ sơ.
Tuy đã bắt được số lượng lớn đối tượng tham gia vào vụ án giết người cướp tài sản.
Nhưng vẫn còn rất nhiều vấn đề của vụ án.
Vẫn còn chưa được giải đáp.
Hiện trường gây án thực sự ở đâu?
Mục đích động cơ của nhóm đối tượng này là gì?
Đứng trước những kẻ hở này.
Các đối tượng liên tục tung ra những chiêu trò.
Nhằm thách thức, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Cũng như trong cái vụ án khi tiến hành mà.
Mà sau này quá trình làm ấy.
Thì đối với các cái dấu vết mà chúng ta thu thập.
Mà gửi để giám định.
Thì cái kết quả cho chúng ta là rất hạn chế.
Lý do bởi vì là sau khi.
Thực hiện hành vi hiếp dâm.
Cũng như sau này là giết xong.
Thì các đối tượng đã có cái hình thức là xóa dấu vết.
Bằng cách là tắm rửa.
Thậm chí là bộ phận sinh dục thì.
Người ta cũng.
Cũng dội rửa.
Và trong giám định.
Ừ.
Nếu mà đã có nước dính vào thì.
Để mà giám định được tinh trùng là.
Là khó khăn.
Giống như Vương Văn Hùng.
Bùi Văn Công là một đối tượng cộm cán.
Và có nhiều tiền án tiền sự.
Về việc sử dụng chất cấm.
Mặc dù ngay từ đầu.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra đã tiến hành cách ly.
Và thẩm vấn riêng đối với hai đối tượng.
Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công.
Tuy nhiên, chúng vẫn liên tục.
Làm khó các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Khi điều tra về hiện trường chính gây án.
Lần này, Vương Văn Hùng.
Lại khai ra về một căn nhà hoang dọc bờ mương.
Thế nên sau này khi mà tiến hành khám nghiệm hiện trường thì.
Trong lời khai của Lường Văn Lả.
Phạm Văn Nhiệm.
Và Lường Văn Hùng ấy.
Thì lại khai là.
Cái hiện trường này là.
Sau này về là thống nhất.
Không phải thống nhất nhưng mà.
Đối tượng được.
Được đi dò và được xem.
Thì sau này khai.
Là toàn hiện trường ở bờ mương.
Rồi đến khi mà.
Thực hiện cái hành vi giết xong ấy.
Thì các cái đồ như chiếu này.
Các cái liên quan đến cái vật chứng.
Là đã buộc vào cái.
Buộc dây vào quấn cái chiếu ấy và thả trôi trên cái.
Trên bờ mương không biết nó trôi và nó giạt ở chỗ nào.
Ngay lập tức.
Các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự.
Được điều động xuống xét nghiệm tại căn nhà hoang.
Nơi đối tượng khai báo.
Bên trong căn nhà có rất nhiều vết máu khả nghi.
Cũng như những đầu lọc thuốc lá.
Tưởng như đây đã thực sự là hiện trường chính của vụ án.
Kết quả lại hoàn toàn khác.
Căn nhà hoang này.
Tuy có những đặc điểm dễ dẫn đến suy luận.
Là hiện trường chính.
Nhưng những mẫu máu thu được.
Không phải là của Cao Mỹ Duyên.
Thực tế cho thấy.
Đây là hiện trường giả mà các đối tượng khai ra.
Nhằm tiếp tục đánh lạc hướng điều tra.
Chúng tôi cũng có cái nhận định là.
Các đối tượng khai như thế.
Nhằm đánh lạc hướng.
Cơ quan điều tra.
Cái thứ hai là các đối tượng khai sai cái.
Hiện trường gây án.
Tất cả tài liệu chứng cứ.
Tất cả tài liệu.
Thu thập được trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Đều không có giá trị về mặt pháp lý.
Một buổi tối có thể nó cho.
Bốn năm cái kịch bản đều.
Rất là thuyết phục.
Riêng đối tượng Vương Văn Hùng là đối tượng rất tinh vi.
Nó đối tượng, vì đối tượng này là có nhiều tiền án rồi.
Và toàn tiền án về.
Lạm dụng với tín nhiệm, với nói chung là những cái tiền án mà.
Người ta cho đấy là có lập trình đấy.
Đứng trước hàng loạt những câu hỏi khó.
Điều mà các chiến sĩ cảnh sát điều tra cần phải làm.
Là có một cái đầu lạnh.
Nghiên cứu kỹ tình tiết của vụ án.
Và mối quan hệ của các đối tượng.
Ban chuyên án lờ mờ nhận định ra.
Là vụ án này.
Ngoài những kẻ gây án đã thừa nhận tội ác của mình.
Thì không có ai trong số này.
Thể hiện vai trò chỉ đạo.
Khi vụ án đã bắt được đến 6 đối tượng.
Thì đánh giá lại toàn bộ hệ thống chứng cứ của vụ án thì.
Thấy rằng là.
Các cái đối tượng khai vẫn chưa đúng.
Ban chuyên án cũng xác định là.
Có cái uẩn khúc gì đó.
Ở sau cái vụ án này.
Cái nguyên nhân của nó là gì?
Ban chuyên án đã họp rất nhiều lần để đánh giá.
Những cái nội dung tài liệu thu thập được.
Các chứng cứ thu thập được.
Và tìm ra cái mục đích của việc này là gì.
Thì cũng có rất nhiều câu hỏi không trả lời được.
Và với vụ án đến đây.

Gọi là.
Cái ban đầu.
Về các đối tượng.
Tạm như thế là hết.
Thế khi mà.
Ban chuyên án họp để đánh giá lại toàn bộ.
Các cái chứng cứ đấy thì còn nhiều vấn đề đặt ra.
Khi anh Công nhờ tôi.
Chị Duyên đến. Công giải thích như thế nào?
Khó khăn lớn nhất của vụ án.
Dường như đến thời điểm này mới thực sự xuất hiện.
Bởi lời khai quanh co.
Vòng vo của các đối tượng.
Một loạt các câu hỏi phải trả lời.
Sâu chuỗi lại toàn bộ lời khai.
Thì sự thật cuối cùng.
Vẫn chưa được thỏa mãn.
Là mối liên hệ giữa các đối tượng với nhau là gì?
Mối liên hệ giữa các đối tượng với nạn nhân là gì?
Tại sao lại chọn nạn nhân là chị Cao Mỹ Duyên này?
Chị Duyên là một sinh viên.
Của một trường nông lâm Thái Nguyên.
Về nghỉ Tết thôi.
Gần như không có mặt ở địa bàn.
Không có mâu thuẫn.
thậm chí không có mặt ở địa bàn
Không quen biết ai trong số những đối tượng này.
Nhưng lại bị chúng đưa ra tầm ngắm.
Sát hại giả mang.
Cái khó khăn nhất là.
Chính là cái mà các đối tượng khai báo rất là nhỏ giọt.
Tài liệu chứng cứ mà để mà thu thập.
Buộc tội các đối tượng.
Định tội danh là cũng rất là khó.
Cho nên là vì các đối tượng không.
Khai báo nó không khớp.
Trong cái thời điểm Tết.
Dân cư đi lại thì cũng là ít.
Cho nên là quần chúng không phải là ai cũng.
Cũng có điều kiện để tiếp cận.
Mà phát hiện được.
Cho nên trong cái hạn chế mà.
Nhân dân tố giác phát hiện là cũng.
Cũng có một cái điểm hạn chế nhất định.
Chính vậy mà cái việc quá trình.
Thu thập tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ vụ án là rất khó khăn.
Càng điều tra sâu thêm.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Lại càng thấy rõ hơn mức độ phức tạp.
Của vụ án.
Cũng như sự ranh ma.
Xảo quyệt và nguy hiểm của các đối tượng.
Vì đâu mà các đối tượng lựa chọn ra tay?
Với nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Đằng sau hành vi bắt cóc đầy thú tính kia.
Là mục đích gì?
Hiện trường gây án ở đâu?
Và hơn hết.
Ai chính là kẻ đứng đằng sau giật dây?
Nhóm đối tượng gây nên cái chết của nạn.

Mời quý vị cùng đón xem.
Đáp án trong số tiếp theo của chương trình.
Hồ sơ vụ án vào khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.